Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm.
Chúc mừng Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam nhân dịp lễ Giáng sinh 2020 và chuẩn bị chào đón năm mới 2021.
Tại buổi gặp mặt, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình trân trọng gửi tới linh mục.
Du Xê Trần Xuân Mạnh, Phó Chủ tịch không chuyên trách Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Trung ương Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam, các vị linh mục trong Ban Thường trực Trung ương Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Toàn thể nam nữ tu sĩ và đồng bào Công giáo cả nước, kiều bào Công giáo ở nước ngoài một mùa Giáng sinh an lành.
Vui vẻ và đón nhận năm mới 2020 tràn đầy hồng ân Thiên Chúa.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Thủ tướng ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực.
Và kết quả đạt được của Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam, đồng thời mong Ủy ban tiếp tục thực hiện tốt.
Và tuyên truyền, vận động đồng bào giáo dân chấp hành tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tổ chức một mùa Noel ấm áp, an lành, phòng chống tốt dịch bệnh covid mười chín.
Cũng trong chiều nay, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đến thăm và chúc mừng Tòa Tổng giám mục Hà Nội.
Trao tặng lãng hoa tươi thắm chúc mừng Tòa Tổng giám mục Hà Nội, Phó Thủ tướng Thường trực gửi tới Tổng giám mục Tổng giáo phận Hà Nội.
Giuse Vũ Văn Thiên cùng các linh mục, tu sĩ và toàn thể bà con giáo dân một mùa Giáng sinh an lành, yên vui và hạnh phúc.
Trò chuyện thân tình với Tổng giám mục Giuse Vũ Văn Thiên, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ vui mừng thông báo.
Về kết quả những nỗ lực của chính phủ trong quyết tâm thực hiện mục tiêu kép, vừa chống dịch COVID-19, vừa bảo đảm ổn định trong tăng trưởng kinh tế.
Trong thành quả chung đó có đóng góp không nhỏ của bà con giáo dân Tổng giáo phận Hà Nội. Nhấn mạnh năm 2020 là năm đất nước đứng trước rất nhiều khó khăn, thách thức, cũng như phải thực hiện nhiều nhiệm vụ quan trọng.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ mong muốn Tổng Giám mục Hà Nội và bà con giáo dân tiếp tục đồng hành, tham gia tích cực vào các phong trào thi đua, góp phần cùng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hà Nội thực hiện thắng lợi các mục tiêu và nhiệm vụ đã đề ra.